Tỉnh Quảng Ngãi quyết định cho dừng hoạt động tất cả các cảng cá và các bến cá trên địa bàn để khẩn cấp kiểm soát dịch COVID-19.
Kể từ ngày mai ngày 15 tháng 9, tất cả 5 cảng cá lớn và các bến cá tại tỉnh Quảng Ngãi sẽ dừng hoạt động.
Quyết định khẩn cấp này được tỉnh Quảng Ngãi đưa ra diễn biến của dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Nhất là các khu vực ven biển mà tâm điểm là tại các cảng cá.
Việc dừng hoạt động tất cả các cảng cá, bến cá trong thời điểm này sẽ gây ra rất nhiều khó khăn cho.
Mua bán hải sản của ngư dân khi cập bến.
Hiện nhiều tàu cá và ngư dân Quảng Ngãi đánh bắt xa bờ sắp trở về đang rất lo lắng khi các cảng cá và bến cá đều đóng cửa.
Ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã thi hành lệnh bắt ba bị can.
Gồm Nguyễn Cảnh, Nguyễn Minh Tưởng về hành vi giết người, gây dối trật tự công cộng.
Và Phan Thanh Toàn về hành vi giết người, cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Huỳnh Văn Trung được cho tại ngoại về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5, Huỳnh Phú Thạnh cùng nhóm bạn rủ Trần Thái Thuận ra quán nhậu ở khóm 2.
Thị trấn Lai Vung để giải quyết mâu thuẫn.
Nhậu được một lúc thì Thuận lại một quán khác nhậu với nhóm bạn của mình.
Một lúc sau cả hai nhóm ra ngoài nói chuyện thì xảy ra cự cãi, đánh nhau.
Khiến một đối tượng trong nhóm của Thạnh bị thương.
Sau đó Thạnh, Thuận và năm người khác tiếp tục nhậu chung.
Nhậu được một lúc thì hai nhóm lại xông vào đánh nhau.
Bị Thạnh cầm chai bia đánh vào đầu, Thuận lấy con dao của Tưởng.
Đâm nhiều nhát vào người Thạnh khiến cho nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Thuận đã đến công an huyện Lai Vung đầu thú.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu 1 kg ma túy đá và 4 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, vào hồi 16 h ngày 13 tháng 9 tại đường cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Trương.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Dũng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả hết sức quyết liệt lực lượng vây bắt.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường là 1 kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết Dũng là đối tượng cộng cán trên địa bàn.
Từng có nhiều tiền án và trong đó có 3 tiền án về tội trộm tài sản. Và thông tin vừa.